Buổi chiều, Quốc hội tiến hành thảo luận ở hội trường về việc lùi thời điểm triển khai áp dụng chương trình giáo dục phổ thông và sách giáo khoa mới tại nghị quyết số 88 của Quốc hội về đổi mới chương trình sách giáo khoa giáo dục phổ thông.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ báo cáo và giải trình một số các vấn đề đại biểu còn băn khoăn.
Thêm vào đó, cả tiền hỗ trợ cho các cán bộ không chuyên trách ở thôn bản sau khi chuyển lên vùng tái định cư mới cũng không thấy đâu. Và việc hỗ trợ này, địa phương không biết do tỉnh Lai Châu hay tỉnh Điện Biên chi trả.
Về chi trả đối với cái chế độ chính sách về hỗ trợ chuyển đổi nghề cho một số các đồng chí trước hoạt động không chuyên trách ở.
Nơi đi tức là Điện Biên chuyển về Mường Lay, tức là Mường Lay chuyển về đây thì số cán bộ không chuyên trách được hưởng chế độ theo 02 của chính phủ thì đến bây giờ cũng chưa được giải quyết, mà đồng thời là cũng đã có ý kiến kiến nghị nhiều lần của bà con tái định cư.
Việc hỗ trợ tiền đào tạo và chuyển đổi ngành nghề cho người dân thì đã có quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Nhưng không hiểu vì sao, sau 10 năm tái định cư đến nơi ở mới, người dân ở tổ 25 và 26, phường Đông Phong, thành phố Lai Châu vẫn chưa được chi trả.
Người dân vẫn kiến nghị liên tục, chính quyền cấp cơ sở thì chờ ý kiến của cấp trên.
Thiết nghĩ, chính quyền Lai Châu cần có phương án phối hợp với tỉnh Điện Biên để có câu trả lời sớm cho người dân, tránh việc kiến nghị kéo dài, gây mất lòng tin của nhân dân với chính quyền.
Chiều ngày 1 tháng 11 tại thành phố Hạ Long.
Tỉnh Quảng Ninh, một đám cháy xuất hiện trên đỉnh núi Bài Thơ gần chân đỉnh Cột Cờ.
Ngọn lửa lan rộng ra nhiều khu vực và ở những vị trí có mặt cắt đứng, gây khó khăn cho công tác cứu hộ dập lửa.
Việc chữa cháy dựa hoàn toàn vào con người do núi cao và dốc lớn hiểm trở.
Lực lượng cứu hỏa và chính quyền thành phố Hạ Long đã tìm cách tiếp cận và khoanh vùng đám cháy, chống lan rộng.
Nguyên nhân ban đầu được cho là do các nhóm khách lên núi tham quan đã vô ý tạo ra nguồn lửa gây cháy.
Núi Bài Thơ cao hơn 200 mét là địa điểm tham quan thú vị tại thành phố Hạ Long.
Mỗi ngày có hàng trăm lượt thanh niên và du khách trèo lên đỉnh ngắm cảnh thành phố.
Dù cho chính quyền địa phương đã dựng biển cấm lên núi tham quan do lo ngại mất an toàn.
Liên quan đến thông tin được đăng tải nhiều trên các trang mạng xã hội về vụ việc bảo vệ của Bệnh viện Phụ sản Hà Nội đánh người nhà bệnh nhân.
Chiều ngày 1 tháng 11, lãnh đạo Bệnh viện Phụ sản Hà Nội đã trả lời báo chí thông tin rõ về vụ việc này.
Theo thông tin phản ánh, trong đêm 31 tháng 10, anh Nguyễn Khắc Phượng, sinh năm 1977, đưa người nhà vào cấp cứu tại Bệnh viện Phụ sản Hà Nội.
Sau khi gửi xe tại bệnh viện, anh Phượng đã bị ba bảo vệ của Bệnh viện Phụ sản Hà Nội hành hung khiến bị thương nặng ở vùng đầu phải nhập viện.
Bệnh viện Phụ sản Hà Nội cho biết nhân viên bảo vệ trực tiếp liên quan tới sự việc là Lưu Quang Thắng, sinh năm 1983.
Tuy nhiên, lãnh đạo bệnh viện khẳng định nhân viên này bị người nhà bệnh nhân tấn công trước.
Đồng chí lái xe có chửi bậy, chửi đồng chí bảo vệ.
Đồng chí bảo vệ khi bị chửi như vậy thì người ta, anh bảo vệ anh có hỏi vào anh chửi ai đấy?
Và khi thò mặt vào trong xe hỏi như vậy thì bị anh lái xe đạp vào mặt.
Trước cái sự việc vừa bị chửi bị đạp như vậy thì anh bảo vệ có nhào vào trong xe và gây cái xô xát đó với anh lái xe.
Sau đó thì anh bảo vệ cũng gọi báo cáo với anh tổ trưởng.
Tổ bảo vệ đêm qua và báo cáo với cả tổ bảo vệ.
Thì anh tổ trưởng tổ vệ khi nhận được lệnh như vậy thì anh ấy điện tin như vậy thì anh đã báo cáo với công an phường Ngọc Khánh.
Sau khi vụ việc xảy ra, hiện công an phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình đang tiếp nhận và tiếp tục điều tra làm rõ sự việc.
Tuy nhiên, lãnh đạo bệnh viện thừa nhận dù ở trong hoàn cảnh nào.
Thái độ nóng nảy dẫn tới hành vi đánh người gây thương tích của nhân viên bảo vệ là sai.
Và sẽ chỉnh đốn lại lề lối tác phong của đội ngũ nhân viên.
Phía bệnh viện.
Thì chúng tôi đã họp cái tổ bảo vệ trước mắt cũng nói rõ một quan điểm rõ ràng là các anh sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật về cái hành vi của mình nếu như mình sai trái trước pháp luật.
Thế còn về phía nội quy quy chế bệnh viện, chúng tôi nhận định rằng là trước một cái việc một người dân người ta hành hung mình như vậy.
Thay vì cái việc mình vào mình xô xát lại, mình lên báo cơ quan công an ngay từ đầu thì hay hơn rất nhiều.
Như vậy thì mình sẽ không bị mang tiếng gì cả.
Và người nào gây đánh mình, chửi mình thì người đấy phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Còn anh làm thế này thì rõ ràng là nói gì thì nói, về mặt cách xử sự sự việc đó là anh đã không tròn nhiệm vụ.
Vụ việc xảy ra không chỉ làm mất an ninh trật tự bệnh viện mà còn làm ảnh hưởng đến công tác điều trị cho người bệnh.
Đây cũng là một bài học trong cách thức giao tiếp ứng xử giữa các nhân viên bệnh viện và người dân để tránh có những vụ việc đáng tiếc có thể xảy ra sau này.
Các thượng nghị sĩ Mỹ thuộc phe Dân Chủ đã đệ trình dự luật mà họ cho rằng sẽ ngăn chặn Tổng thống Donald Trump tự ý ra lệnh tấn công quân sự nhằm vào Triều Tiên mà không được sự chấp thuận của Quốc hội.
Thượng nghị sĩ Dân chủ Chris Murphy, người bảo trợ hàng đầu của dự luật trên, đã bày tỏ lo ngại các cố vấn của Tổng thống không ngăn cản nổi nếu Tổng thống Trump có ý định tấn công Triều Tiên.

Việt Nam và các nền kinh tế thành viên mong muốn đóng góp và nỗ lực chung nhằm hướng tới mục tiêu xây dựng cộng đồng châu Á Thái Bình Dương năng động.
Và gắn kết thông qua thúc đẩy tự do hóa thương mại và đầu tư, liên kết kinh tế khu vực, hợp tác kinh tế kỹ thuật, bảo đảm an ninh con người và tạo môi trường kinh doanh thuận lợi, bền vững.
Trải qua gần 30 năm phát triển, APEC đã quy tụ được 21 nền kinh tế, đại diện cho 2,8 tỷ dân, đóng góp 57% GDP và 49% thương mại toàn cầu.
APEC đã trở thành cơ chế hợp tác kinh tế hàng đầu khu vực với nhiều thành tựu nổi bật và thực chất trên cả ba trụ cột gồm tự do hóa thương mại và đầu tư, thuận lợi hóa kinh doanh, hợp tác kinh tế và kỹ thuật.
Ngày nay, APEC trở thành một trong những cơ chế hợp tác kinh tế hàng đầu khu vực và thế giới, góp phần đưa châu Á-Thái Bình Dương trở thành động lực tăng trưởng và liên kết kinh tế thế giới.
Các cơ chế mở cửa tự nguyện đặc trưng của APEC đã thu được.
Những kết quả to lớn, tăng tới gần 7 lần trao đổi thương mại nội khối.
Mặc dù vậy, vẫn còn một số lĩnh vực chưa phát triển hết tiềm năng, vì vậy cần phải chuẩn bị cơ sở để đàm phán hiệp định khu vực thương mại tự do châu Á Thái Bình Dương.
Các chuyên gia cho rằng để đưa châu Á Thái Bình Dương trở thành một trong những khu vực tự do thương mại hóa và đầu tư năng động nhất thế giới.
Các nền kinh tế thành viên APEC cần thể hiện ý chí chính trị vững vàng cũng như tăng cường tạo dựng lòng tin.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã thể hiện quyết tâm đưa nền kinh tế của nước này trở lại với con đường phát triển hợp lý.
Hướng tới phúc lợi của người dân trong thông điệp quốc gia vừa được ông trình bày trước Quốc hội.
Nhà lãnh đạo Hàn Quốc khẳng định mục tiêu của chính sách phát triển kinh tế hướng tới con người và đổi mới mà ông đang theo đuổi.
Là làm cho chính phủ có trách nhiệm hơn đối với phúc lợi và điều kiện sống của người dân.
Sự thay đổi này cần bắt đầu ở cách phân phối của cải xã hội và chỉ rõ các tập đoàn gia đình lớn đang nhận được quá nhiều.
Trong khi những người làm công không nhận được những gì họ đáng được nhận.
Phần chi ngân sách năm 2018 được đề nghị tăng 7,1% so với năm nay lên khoảng 383,9 tỷ đô la Mỹ.
Tổng thống Moon đảm bảo rằng việc này có thể bắt đầu thay đổi được tình hình vì mục tiêu chính là tạo thêm việc làm.
Tăng thu nhập cho các hộ gia đình, tăng cường an ninh và an toàn công cộng.
Cơ quan thống kê quốc gia của Anh cho biết nước này đã đóng góp 25 tỷ đô la Mỹ cho Liên minh châu Âu EU.
Trong năm 2016. Điều này có nghĩa là chi phí cho quy chế thành viên của Anh trong EU là 207 triệu đô la Mỹ một tuần.
hay 163 đô la Mỹ đầu người mỗi năm.
Chi phí thành viên tiếp tục là vấn đề mấu chốt khi đàm phán các điều khoản về Brexit.
Dù thế nào thì tổng số tiền Anh đóng góp cho EU trong năm 2016 cũng chỉ là một phần rất nhỏ trong số 1.076 tỷ đô la Mỹ.
Mà chính phủ Anh dùng cho tất cả các lĩnh vực chi.
Tiêu công, hay nói cách khác, chỉ chiếm khoảng 1% tổng chi tiêu của chính phủ Anh.
Tuy nhiên, các số liệu mới nhất do Ủy ban châu Âu EC công bố.
Rõ ràng mức đóng góp trung bình hàng năm của Anh cho EU trong giai đoạn
Chỉ là 8,1 tỷ bảng Anh, tương đương 10,75 tỷ đô la Mỹ.
Số liệu này mới là bức tranh hoàn chỉnh về mức đóng góp và nhận được giữa Anh và EU.
Những thông tin quốc tế vừa rồi.
Đã kết thúc chương trình thời sự sáng nay của truyền hình nhân dân.
Kính chào tạm biệt.